Theo Hội Liên hiệp Thanh niên thành phố Đà Nẵng, trong giai đoạn từ năm 2014 đến năm 2019.
Đã tổ chức gần 1.900 hoạt động bảo vệ môi trường, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Thực hiện hơn 700 công trình và trên 150 phần việc thanh niên về bảo vệ môi trường.
Mỗi cơ sở hội có ít nhất một mô hình hoạt động tình nguyện vì cộng đồng trong năm.
Phát triển mạnh các đội hình thanh niên tình nguyện tập trung, sẵn sàng đảm nhận việc mới.
Việc khó tại địa phương đơn vị, qua đó tuyên truyền vận động hội viên thanh niên tích cực.
Tự giác trong các hoạt động bảo vệ môi trường, giáo dục cho thanh niên có nhận thức đầy đủ về.
Tầm quan trọng của môi trường đối với đời sống xã hội, từ đó xây dựng ý thức trách nhiệm bảo vệ.
Môi trường bằng những hành động nhỏ của mỗi thanh niên, góp phần đi đầu trong việc thực hiện.
Thắng lợi đề án Đà Nẵng, thành phố môi trường.